Còn tại Đà Nẵng, nhằm xử lý triệt để các ổ dịch mới phát sinh trong cộng đồng.
Thành phố đã tiến hành xét nghiệm rộng, triển khai giãn dân và thu hẹp dần khu vực phong tỏa.
Tùy theo mức nguy cơ của các ca nhiễm.
Đây chính là biện pháp cấp bách được UBND tp Đà Nẵng triển khai ở giai đoạn này.
Các điểm nóng mới được ghi nhận tại quận Liên Chiểu, Hải Châu và Hòa Vang.
Trong đó ổ dịch phát sinh tại phường Thuận Phước, quận Hải Châu và phường Hòa Khánh Bắc.
Quận Liên Chiểu, nơi có mật độ dân cư đông, nguy cơ lây chéo rất cao.
Vì vậy, ngay trong đêm, công tác di dời dân được triển khai một cách nhanh chóng.
Ghi nhận bên trong một khu dân cư tại phường Thuận Phước trước giờ giãn dân.
Thì công tác triển khai hỗ trợ di chuyển những vật tư cũng như đồ đạc của người dân.
Đang được lực lượng chức năng triển khai một cách khẩn trương.
Để người dân có thể đến nơi cách ly một cách an toàn và yên tâm hơn. Hỗ trợ bà con trong vấn đề di tản đồ đạc.
Qua quá trình vận động thì bà con cơ bản bà con là chấp hành rất là tốt cái này.
Vì đây là một biện pháp cực kỳ quan trọng công tác phòng chống dịch.
Đây là một sự phối hợp, một sự đoàn kết, một sự hỗ trợ của bà con nhân dân.
Trong tác phòng chống dịch của chính quyền địa phương.
Thì qua quá trình thì bà con chấp hành tốt.
Thì chúng tôi về mặt đảm bảo vấn đề an ninh trật tự.
Thì chúng tôi sẽ tăng cường lực.
Ngoài công tác các đồng chí tham gia trực chốt tại các chốt Covid.
thì chúng tôi sẽ bố trí lực lượng tuần tra hai mươi bốn hai mươi bốn
24 trên 24 nhằm đảm bảo an toàn nhất, đảm bảo an toàn cho tài sản của con.
Trong thời gian bà con tham gia giãn dân để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn phường Thuận Phước.
Theo đó, trong đêm ngày 22 tháng 9.
Phường Thuận Phước tổ chức di dời 20 hộ với 63 khẩu tại ngõ 85 Hàn Mặc Tử.
Sau khi ghi nhận 4 ca nhiễm không rõ nguồn lây.
Đánh giá nguy cơ lây lan rất cao tại khu vực này.
Ủy ban nhân dân quận Hải Châu đã triển khai xét nghiệm rộng.
Với 1.500 khẩu nhằm phát hiện sàng lọc f ra khỏi cộng đồng.
Cộng dồn đến nay, riêng quận Hải Châu đã tiến hành giãn dân gần 2.000 người.
Biện pháp phòng dịch hiện nay chúng tôi cho là rất là cụ thể và chặt chẽ.
Cái đó tức là chúng ta phong tỏa hẹp nhưng mà chúng ta thực hiện cái xét nghiệm rất là rộng.
Chúng tôi đã cho xét nghiệm cái vùng liên quan này rất là rộng với 1.500 khẩu.
Và thực hiện lấy mẫu xét nghiệm 3 ngày một lần và lấy mẫu toàn dân.
Để.
Đảm bảo là chúng ta phát hiện kịp thời những ca F0 bóc tách ra ngoài.
Hiện nay, ngoài duy trì đồng loạt các biện pháp phòng dịch phong tỏa hẹp.
Xét nghiệm rộng và giãn dân ở khu vực nguy cơ cao, Đà Nẵng còn đẩy nhanh tiến độ.
Phủ vaccine toàn dân.
Dự kiến đến cuối tháng 10 năm 2021, thành phố có thể đạt 95% số người từ 18 tuổi trở lên.
Được tiêm mũi 1 và 20% được tiêm mũi 2.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, thành phố cũng tiến hành lấy mẫu diện rộng đợt thứ 8.
Theo đó, vùng đỏ sẽ lấy mẫu xét nghiệm toàn dân và vùng vàng, vùng xanh sẽ lấy mẫu 50% đại diện hộ gia đình.